Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Sau khi chuyển trạng thái chống dịch sang thích ứng an toàn, linh hoạt, tình hình dịch bệnh trên địa bàn Hà Nội diễn biến phức tạp.
Thống kê cho thấy, 5 ngày gần đây, Hà Nội đã ghi nhận trên 7.000 ca nhiễm, trong đó có khoảng 1/3 số ca ngoài cộng đồng.
Theo dự báo của ngành chức năng, chuyên gia, số ca nhiễm sẽ tiếp tục tăng nếu tình trạng chủ quan, lơ là vẫn còn tiếp diễn.
Theo ngành chức năng Hà Nội, số ca lây nhiễm COVID-19 tăng cao trong thời gian vừa qua trên địa bàn nằm trong kịch bản, phương án của thành phố.
Với số F có thể tăng lên 2 đến 3 ca một ngày.
Thành phố Hà Nội cũng thực hiện phân tầng tầng điều trị theo mức độ lâm sàng và yếu tố nguy cơ, sẵn sàng cho kịch bản 100.000 ca mắc.
Mặc dù được xác định nằm trong kịch bản tính toán.
Nhưng số ca nhiễm tăng cao liên tục những ngày gần đây sẽ là thách thức lớn đối với Hà Nội trong công tác phòng chống dịch.
Trong đó tình trạng chủ quan lơ là của một bộ phận người dân, cơ quan, đơn vị được xem là nguyên nhân chính đẩy ca nhiễm tăng cao.
Tại các văn bản chỉ thị của Ủy ban nhân dân thành phố về công tác phòng chống dịch luôn nhấn mạnh việc tăng cường tuyên truyền, nhắc nhở, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Nhất là tình trạng tụ tập đông người, không đeo khẩu trang, nhà hàng cơ sở kinh doanh hoạt động quá giờ quy định.
Nhưng trên thực tế, các quy định này vẫn chưa được thực hiện nghiêm túc, đơn cử như vụ hàng trăm người tụ tập trong đêm tại nhà hàng Monaja, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy đầu tháng 12 vừa qua.
Các cơ sở kinh doanh ăn uống, cà phê vẫn hoạt động sau 21 giờ tại vùng cam Đống Đa.
Thực tế, chủ quan, lơ là của một bộ phận người dân và cơ quan đơn vị, nhất là sau 2 tháng chuyển về trạng thái thích ứng.
Cũng đã được ông Chu Ngọc Anh, Chủ tịch UBND tp Hà Nội thừa nhận trong buổi tiếp xúc cử tri thành phố mới đây.
Đó là tâm lý chủ quan, cho rằng sẽ an toàn khi đã tiêm đủ hai mũi vaccine, nơi lỏng chấp hành quy định 5K.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội cảnh báo trong thời gian tới, số ca nhiễm trên địa bàn sẽ tiếp tục tăng lên.
Không khí ngày Noel đến gần, số lượng người đổ về khu vực nhà hát lớn, phố Nhà Trung, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội rất đông.
Trong đó, chủ yếu là du khách từ nhiều địa phương trong cả nước, nhất là giới trẻ đến đây để chụp ảnh.
Dù dịch tại Hà Nội đang diễn biến phức tạp.
Khá nhiều người tỏ ra thờ ơ, không hề đeo khẩu trang khi xuất hiện chỗ đông người.
Bên cạnh đó, dù đã có quy định về việc các hộ kinh doanh trên địa bàn đều phải dán mã QR để cho khách hàng quét mã phục vụ công tác truy vết.
Cũng như bố trí bàn ghế có vách ngăn, song không ít hộ vẫn vi phạm.
Trong khi đó, tại nhiều địa bàn khác của Hà Nội, tình trạng người dân thờ ơ, chủ quan trước nguy cơ lây nhiễm dịch cũng diễn ra phổ biến.
Dù báo chí liên tục thông tin ca nhiễm tăng lên từng ngày, trên tuyến.
Phố Đào Tấn, quận Ba Đình, Hà Nội vẫn ghi nhận hàng quán trà đá bày bán trên vỉa hè với rất đông người tụ tập.
Cũng trên tuyến phố này, một số quán ăn dù đông khách nhưng chưa đảm bảo quy định của ngành y tế.
Một số quán ăn cà phê trên phố Đội Cấn, phường Đội Cấn, quận Ba Đình cũng cho thấy các quán đều có dán mã QR code.
Xong nếu khách quên không quét mã thì nhân viên vẫn phục vụ bình thường.
Tình trạng tương tự cũng xảy ra trên địa bàn ở phường Xuân Đỉnh, Xuân La, quận Tây Hồ.
Khi nhiều nhà hàng quán xá có đặt bảng mã QR code.
Nhưng khách vào có người quẹt, có người không.
Nếu không may trong số khách hàng vào những quán này có f.
Không hiểu cơ quan chức năng sẽ truy vết như thế nào.
Chủ tịch ubnd quận Ba Đình Tạ Nam Chiến cho biết.
Trên địa bàn quận có 664 cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống đăng ký.
Và cam kết thực hiện các phương án phòng chống dịch.
Thời gian qua, các đoàn kiểm tra liên ngành của quận phường.
Đã liên tục kiểm tra các trường hợp vi phạm đều được xử lý nghiêm.
Trong khi đó, ông Nguyễn Mạnh Hà, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Xuân La cho biết.
Phường vẫn duy trì thường xuyên, liên tục hai tổ công tác kiểm tra.
Tuyên truyền nhắc nhở người dân.
Tuy nhiên, cơ bản việc phong dịch muốn hiệu quả.
Thì vẫn phụ thuộc vào ý thức của người dân và các hộ kinh doanh.
Vì lực lượng chức năng cũng không thể túc trực 24 trên 24 giờ.
Ông Hà thông tin, kể từ khi chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Phường đã phạt hàng chục trường hợp vi phạm với số tiền 160 triệu đồng.
Theo một chuyên gia y tế, với việc nhiều người dân còn thờ ơ.
Bất chấp quy định phòng dịch, việc các.
Ca nhiễm tại Hà Nội liên tục tăng cao thời gian qua.
Không khó để lý giải.
Thưa quý vị các bạn, lý giải về số ca nhiễm COVID-19 tăng cao.
Trong thời gian gần đây, Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng.
Trưởng khoa Y tế công cộng, Đại học Y Dược Tp hcm cho rằng.
Sự cảnh giác và chấp hành phòng chống dịch của người dân.
Đã giảm so với trước. Bên cạnh số hiệu quả của vaccine.
Không còn được tối ưu như trước.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi.
Tâm lý chủ quan của người dân còn phổ biến.
Nhất là tình trạng tụ tập đông người.
Không thực hiện 5K trong tổ chức lễ đám ăn uống.
Ở hàng quán diễn ra nhiều nơi.
Bên cạnh đó, dù tỷ lệ phủ vaccine khá lớn.
Song hiệu quả của vaccine không còn tối ưu.
Vì đã qua thời gian 2 tháng đầu tiên miễn dịch tốt nhất sau tiêm.
Những người mới tiêm thì cần có thời gian để sinh miễn dịch.
Ngoài ra, khuynh hướng chung chủng Delta lây lan nhanh.
Rất khó kiềm chế và đã lây ra nhiều địa phương.
Cộng với mầm bệnh đã lưu hành trong cộng đồng từ lâu.
Để giải quyết bài toán này, ông Dũng nhấn mạnh.
Trong thời gian tới.
Trong tổng thể chiến lược phòng chống dịch.
Cần lưu ý tới hai giải pháp cốt lõi.
Thứ nhất, tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền.
Để người dân thực hiện tốt 5K.
Đi đôi với đó thì việc kiểm tra nhắc nhở.
Xử phạt vi phạm phòng chống dịch của chính quyền.
Lực lượng chức năng cần được tăng cường hơn.
Thứ hai là tiêm chủng.
Cần chú trọng tiêm cho người cao tuổi.
Để giảm số bệnh nhân nặng, giảm tử vong.
Điều đó giúp giảm tải cho hệ thống y tế.
Giúp ngành y tế dồn lực đối phó với dịch tốt hơn.
Với những địa phương có số ca mắc tăng quá cao.
Thì cần thực hiện cách ly, điều trị F F1 tại nhà.
Bởi nếu để quá tải khu cách ly tập trung.
Nguy cơ lây nhiễm sẽ cao hơn nhiều.
Ông Dũng góp ý.
Từ chỗ ca nhiễm COVID-19 chỉ vài nghìn ca mỗi ngày.
Tới nay, con số này đã lên 15 đến 16 ca.
Riêng Hà Nội có ngày ghi nhận hơn 1.700 ca.
Nhận định về số ca tử vong COVID-19 tăng.
Trong thời gian gần đây.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn cho biết.
Hầu hết các ca COVID-19 tử vong.
Là các bệnh nhân cao tuổi.
Mang một hoặc nhiều bệnh lý nền.
Và chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine.
Bên cạnh đó còn có nguyên nhân.
Do phân loại tình trạng bệnh lý của f.
Từ y tế cơ sở chưa tốt.
Không phát hiện sớm dấu hiệu chuyển nặng.
Hoặc không can thiệp kịp thời.
Người bệnh dùng thuốc chưa đúng.
Việc điều phối chuyển viện, chuyển tầng.
Cho bệnh nhân chưa hợp lý.
Năng lực điều trị chưa đáp ứng.
Ông Sơn cho rằng trước số lượng ca tử vong.
Do covid mười chín gia tăng như hiện nay.
Các địa phương cần quản lý chặt chẽ f.
Song song với việc duy trì nâng cao năng lực.
Của các trung tâm hồi sức điều trị.
Tăng cường quản lý người trên 50 tuổi.
Có bệnh nền để chủ động giám sát.
Tiêm vaccine có thể tiêm tại nhà.
Với trường hợp không thể đi lại.
Trong công tác điều trị, các địa phương lưu ý.
Đến việc triển khai phân tầng hợp lý.
Phối hợp nhịp nhàng.
Riêng tại tầng 3 điều trị phải tiến hành.
Giám sát các trường hợp tử vong.
Đánh giá nguyên nhân để có khuyến cáo phù hợp.
Với các bệnh viện.
Tăng cường đội y tế lưu động, huy động tổ dân phố.
Tình nguyện viên, khoảng 10.000 dân.
Có một trạm y tế lưu động.
Ông Sơn thông tin Bộ Y tế đã phân công.
Bệnh viện trung ương hỗ trợ.
Cho 11 tỉnh thành phố khu vực phía Nam.
Về công tác điều trị.
Các đơn vị hỗ trợ triển khai đánh giá tình hình.
Phối hợp với địa phương giả soát.
Phương án thu dung điều trị.
Tổ chức tập huấn, chuyển giao kỹ thuật trực tiếp.
Kết hợp hỗ trợ từ xa.
Tham gia điều trị người bệnh.
Đồng thời đề xuất các phương án phù hợp.
Trong phân tầng điều trị, phân loại nguy cơ.
Và quản lý f tại nhà.
Các đoàn hỗ trợ cử bác sĩ điều dưỡng.
Kiểm soát nhiễm khuẩn và cán bộ quản lý.
Có kinh nghiệm chống dịch.
Nhằm đạt mục tiêu kéo giảm ca nặng và tử vong.
Thưa quý vị và các bạn.
Trước tình trạng số ca mắc mới tăng cao.
Mỗi ngày ghi nhận từ 400 đến 600 ca cộng đồng.
Hà Nội đang tiếp tục đưa ra khuyến cáo.
Thực hiện nghiêm túc thông điệp 5K.
Khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tụ tập.
Khai báo y tế với người dân.
Những thông tin mới nhất về diễn biến dịch.
sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật đến quý vị khán giả.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.